Vào sáng ngày hôm nay, 30 tháng 6, Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Hà Nội khóa 16 khai mạc hội nghị lần thứ 24 để thảo luận nhiều nội dung quan trọng.
Mặc dù bị tác động bởi dịch Covid-19, nhưng kinh tế thủ đô vẫn duy trì tăng trưởng. Tổng sản phẩm trên địa bàn 6 tháng đầu năm tăng 3,3.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã chủ trì hội nghị. 6 tháng đầu năm, tổng thu ngân sách nhà nước trên địa bàn thành phố Hà Nội ước thực hiện trên 142.000 tỷ đồng, chi ngân.
bộ chính trị bí thư thành ủy hà nội đã chủ trì hội nghị
đồng chí bí thư thành ủy hà nội đã chủ trì hội nghị